Ngoài cá độ bóng đá, đường dây này còn tổ chức ghi số đề cho các con bạc khi có nhu cầu.
Mỗi tháng đường dây này giao dịch với các con bạc trên 20 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ trên 60 triệu đồng, 50 chiếc điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tang vật liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá và ghi số đề. Lợi dụng việc gửi hàng hóa qua đường hàng không, từ đầu năm đến nay, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã

Điện thoại cướp được đến tiệm cầm đồ bán với giá 150.000 đồng thì bị phát hiện và bị đưa về cơ quan công an làm việc. Trước tình trạng liên tiếp xảy ra các vụ trộm xuồng composite, máy Honda của người dân trong thời gian gần đây.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu đã nhanh chóng điều tra, làm rõ, góp phần lập lại trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Anh Lâm Thanh Liên, 38 tuổi, ngụ ấp Trèm Trẹm, thị trấn Ngang Dừa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, hôm nay rất vui mừng khi nhận lại được chiếc xuồng composite của mình vừa bị mất cách đây không lâu.
Sau khi đi thả tôm về, anh Liên buộc dây xuồng và máy Honda bên gốc cây dưới mé sông. Sáng hôm sau khi chuẩn bị đi công việc thì anh Liên không thấy xuồng máy của mình nữa. Lúc mà trời.

Anh Liên, anh Trần Văn Tính, 28 tuổi, ngụ ấp Phú Tân, xã Ninh Quới, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, cũng bị mất một chiếc xuồng composite và máy Honda với tổng trị giá khoảng 8 triệu đồng. Vào cuối tháng 3 năm 2020, sau khi đi làm lại trại xuồng, anh Tính dời chiếc xuồng composite của mình qua.

anh lâm thanh liên ba mươi tám tuổi ngủ ấp kèm thị trấn ngang dừa hôm nay rất vui mừng khi nhận lại được chiếc xùn combo xít của mình vừa bị mất cách đây không lâu

Về công tác quản lý lao động người nước ngoài, trong 6 tháng đầu năm, thành phố đã thẩm định và ban hành thông báo chấp thuận vị trí công việc được sử dụng lao động nước ngoài của hơn 6.100 vị trí, với nhu cầu sử dụng là hơn 7.600 lao động nước ngoài.